Gần đây, tội phạm tín dụng đen chuyển sang phương thức dùng trang web hay mạng xã hội để quảng cáo, tiếp cận người cần vay tiền.
Với phương thức này, chỉ trong thời gian ngắn, các đối tượng tiếp cận được nhiều người và gây rất nhiều khó khăn cho cơ quan công an khi triệt phá. 9 đối tượng này từ Hà Nam đến tạm trú tại.
Các đối tượng chủ yếu đăng bài giới thiệu việc cho vay tiền trên mạng xã hội Facebook, Zalo hoặc trực tiếp đến các hàng quán, nhà của người dân mời chào.
Từ tháng 3 năm 2022 đến khi bị bắt, các đối tượng đã tiếp cận hàng ngàn người trên địa bàn Lâm Đồng. Em đi từ.
Ngoài Điệp Sơn, Nam Duy Tiên, Hà Nam vào đây và cho vay lãi theo hình thức là trả góp theo ngày.
Và vào từ khoảng đầu tháng 3.
Năm 2022 và đến lúc mà bị lực lượng công an bắt là ngày đầu tháng 8 năm 2022, cho vay khoảng 20-30 người.
Cái số tiền vay như thế nào và cái lãi suất như thế nào?
Cho vay mỗi người số tiền khoảng 5-10 triệu, có khi là 20 triệu và trả góp theo ngày.
Trong 25 ngày, 10 triệu thì đóng 500.000 một ngày.
Để tăng tính thu hút con mồi, nhóm này cho phép người vay có thể trả gốc và lãi theo nhiều sự lựa chọn và cách thức khác nhau.
Tuy nhiên, khi nạn nhân sập bẫy, nhóm sẽ thu 10% phí dịch vụ trừ luôn vào khoản vay.
Lực lượng công an xác định có gần 40 người vay với lãi suất rất cao, có trường hợp lên tới 500% trên một năm.
Nhiều người vay tiền của nhóm này khi không thể trả được nợ cũ.
Đã tiếp tục vay mới để trả.
Số nợ cứ thế lớn dần lên đến mức không kiểm soát.
Mâu thuẫn gia đình bắt đầu phát sinh vì hàng ngày bị các đối tượng gây sức ép đòi nợ.
Do quá áp lực, lo sợ, có người phải bỏ trốn khỏi địa phương.
Khoảng là Điệp với Ninh là hay nhắn tin gọi điện liên tục, hù dọa và đe dọa là phải chuyển tiền, có trả tiền cho bố mày không? Ngoài ra thì các đối tượng có bao giờ tiếp cận chị ở phía ngoài đời không? Tiếp cận và. Dạ có.

Phối hợp với Cục An ninh mạng, Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cùng Cục Cảnh sát Hình sự đã triệt phá một tổ chức cho vay tiền qua app điện thoại xuyên quốc gia.
Đây là đường dây phạm tội có tổ chức xuyên quốc gia, được tổ chức chặt chẽ.
Do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu móc nối với các đối tượng trong nước.
Chúng lập các bộ phận chuyên trách đặt tại địa bàn ba tỉnh, thành phố.
Gồm bộ phận quản lý, điều hành, thẩm định, hỗ trợ hoạt động vay tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ phận trung gian thanh toán hoạt động chi hộ, thu hộ tại thành phố Hà Nội.
Bộ phận nhắc nợ, thu hồi nợ tại tỉnh Lào Cai.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Funmobi.
Sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính, fintech.
Để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng.
Kỳ hạn vay 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93%.
Trên một năm. Chúng tôi đối mặt rất nhiều các khó khăn vất vả.
Trước hết là thông tin ban đầu về nhóm đối tượng rất là ít.
Các đối tượng là hoạt động rất là khép kín.
Và khi đến làm việc thì các đối tượng có những cái hành vi, lời nói.
Đe dọa, xúc phạm danh dự nhân phẩm của các người, cá nhân, tổ chức.
Xác định thời điểm triệt phá chuyên án chín muồi.
Ba tổ công tác tại tỉnh Lào Cai, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng loạt ra quân thực hiện nhiệm vụ.
Tại thành phố Lào Cai, tổ công tác phối hợp gồm 120 cán bộ chiến sĩ chia thành 5 mũi đồng loạt khám xét.
Tại phòng 601, 602, 603 của số nhà 055, đường Hoàng Văn Thụ, tổ 22, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Vào thời điểm trên, đối tượng Phạm Thị Huyền đang cùng 17 đối tượng nhân viên.
Đang có hành vi đòi nợ, nhắc nợ, thu hồi nợ và thu giữ toàn bộ tài liệu.
Vật chứng, dữ liệu điện tử liên quan đến hoạt động đòi nợ, nhắc nợ, thu hồi nợ của nhóm đối tượng tại Lào Cai.
Mở rộng đấu tranh, cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng.
Thu giữ 72 điện thoại di động, 43 máy tính, nhiều chứng từ, con dấu của hai công ty.
Và các giấy tờ tài liệu có liên quan đến hành vi phạm tội.
Có khoảng 159.000 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền khách hàng vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Số tiền đã giải ngân là 659,6 tỷ đồng.
Số tiền thực tế khách hàng đã trả nợ.
là 830,1 tỷ đồng.
Phí phạt là 9,87 tỷ đồng.
Lượng tiền chiếm hưởng là 322,6 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng này có hoạt động hết sức tinh vi.
Chúng phân ra các cái địa bàn ở các cái khu vực xa, cách xa, đặc biệt là lợi dụng địa bàn biên giới.
Số lượng của các đối tượng lôi kéo.
Người tham gia với tổng số tiền cho vay lên đến 1.800 tỷ đồng.
Và làm rõ cái hoạt động thu lợi bất chính của các đối tượng lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Có thể thấy, sau thời gian im lìm thì loại tội phạm hoạt động theo kiểu tín dụng đen có dấu hiệu trở lại với thủ đoạn tinh vi và phức tạp hơn.
Để không vướng vào cạm bẫy của tín dụng đen, mỗi người dân cần luôn nâng cao cảnh giác.
Tự mình điều chỉnh kế hoạch tài chính thích hợp.
Người dân cũng cần tự bảo vệ mình, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Cũng như ý thức cảnh giác với các phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.